Tối qua 16 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Công an thành phố Hạ Long.
Triệt phá thành công chuyên án đấu tranh triệt phá nhóm đối tượng sử dụng mạng xã hội.
Để buôn bán trái phép vũ khí công cụ hỗ trợ, thu giữ hơn 1.800 vũ khí công cụ hỗ trợ các loại.
Các đối tượng khai nhận số vũ khí công cụ hỗ trợ trên được đưa về từ thành phố Móng Cái, tập kết để tiêu thụ dần.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng là sử dụng mạng xã hội Zalo, Facebook, YouTube.
Để livestream quảng cáo các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ và bán cho khách hàng có nhu cầu.
Với hình thức giao hàng qua chuyển phát nhanh hoặc gửi xe khách.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.